Thuốc tân dược, thuốc tây và nhiều sản phẩm khác không đúng quy định của pháp luật. Công an thành phố Phan Thiết phối hợp với công an phường Phú Trinh đã tiến hành kiểm tra đột xuất số nhà trên. Kiểm tra tại số nhà 204/32 đường Nguyễn Hội thuộc khu phố 1, phường Phú Trinh, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận của ông Phạm Tiến Phong, tổ kiểm tra phát hiện tại căn nhà này có chứa một số lượng lớn thuốc tân dược, thuốc tây và nhiều loại thực phẩm chức năng.
Nhưng ông Phạm Tiến Phong không xuất trình được giấy phép kinh doanh của cơ sở cũng như các loại giấy tờ có liên quan đến hoạt động kinh doanh của các loại thuốc này.
Tổ kiểm tra đã tiến hành niêm phong tạm giữ tất cả các sản phẩm thuốc tân dược trên để tiếp tục điều tra làm rõ.